Bỏ ra hàng tỷ đồng để xây dựng trường cho các em học sinh vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số còn gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, trường xây xong thì chỉ học được một học kỳ rồi bỏ hoang và gây lãng phí tiền của nhà nước là thực trạng đang diễn ra tại huyện nghèo Con Rẫy, tỉnh Kon Tum.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Điểm trường tiểu học Đắc Côi nằm tại thôn 8, xã Đắc Côi là ngôi trường được xây dựng kiên cố với hai phòng học, hệ thống sân bê tông, tường rào, cổng ra vào được xây dựng từ năm 2000.
Với tổng chi phí hơn 1 tỷ đồng từ nguồn dự án giảm nghèo khu vực Tây Nguyên, huyện Con Rẫy.
Tuy nhiên, từ khi xây dựng xong đến nay, ngôi trường này mới tổ chức cho các em học được một học kỳ 2 năm 2017 2018, xong rồi bỏ hoang.
Có cái điểm trường, đặc biệt điểm trường thôn 8 vừa qua được xây dựng hết sức.
Kiên cố hai phòng lớp học thì trong giai đoạn đầu thì đã đầy đủ học sinh học, nhưng qua sáp nhập thôn thì hiện tại là các em nó chuyển qua, một số các em về thôn 10 và một số các em chuyển về thôn 7.
Cái điểm trường thôn 8 hiện bây giờ thì cái số lượng học sinh nó rất là ít. Đấy. Còn cái vấn đề mà muốn mà di chuyển học sinh ở thôn 7 mà quay về học thôn 8.
Thì về vấn đề là chính quyền địa phương là phải đảm bảo về cái công tác.

Một là sợ mưa gió thì cũng ảnh hưởng một phần đến sức khỏe các em học sinh. Thứ hai là cái trường nó, cái kính đồ nó bể, cái cửa nó hư, sợ.
Một số học sinh nó bị tai nạn rồi nó rách tay hoặc là đứt chân rồi này kia, đó là điều tôi lo ngại nhất.
Có thể nói việc xây dựng các điểm trường rồi bỏ hoang, không đưa vào sử dụng cho hoạt động dạy và học đang là sự lãng phí lớn.
Mong rằng chính quyền địa phương, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum sớm có phương án giải quyết tránh lãng phí tiền của nhà nước.